7 giờ ngày 13 tháng 3 năm 2020, Bộ Y tế nhận được thông tin của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh thông báo kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2.
Cụ thể, bệnh nhân nam, trú quán tại phường 7, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 34.
Bệnh nhân này đã ăn tối và làm việc với vợ chồng BN34 tại Bình Thuận ngày 3 tháng 3 năm 2021.
Ngày 4 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân trở lại thành phố Hồ Chí Minh trên xe cá nhân cùng 3 người khác.
Ngày 10 tháng 3 năm 2020, sau khi biết thông tin BN34 mắc bệnh COVID-19, bệnh nhân đã tự cách ly tại nhà.
Ngày 12 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân có ngạt mũi, rát họng nên đến khám và được cách ly tập trung tại quận Tân Bình.
Sau đó về khu điều trị tập trung tại Bệnh viện Dã chiến Củ Chi bằng xe chuyên dụng, cách ly nghiêm ngặt.
Hiện sức khỏe bệnh nhân ổn định.